Cách đây hơn một năm, 137 nhân viên y tế đang làm việc tại các cơ sở y tế của tỉnh Lai Châu đã bị chấm dứt hợp đồng.
Sau hơn một năm tổ chức thanh tra về vấn đề này, vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu đã công bố kết luận thanh tra chỉ ra nhiều sai phạm của các cá nhân tập thể trong vụ việc này.
Sai phạm đã được chỉ ra, những người gây ra sai phạm thì đã bị kỷ luật. Tuy nhiên, số phận của những nhân viên y tế bị cho nghỉ việc thì vẫn chưa có lời giải đáp.
Theo kết luận thanh tra số 1298 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu ngày 10 tháng 7 năm 2019, 137 nhân viên y tế nằm trong số 258 nhân viên y tế được Sở Y tế và Sở Nội vụ ký hợp đồng trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2017. Đây nó có một cái mà người ta vẫn vẫn đang Ừ.
Trước đó, vào cuối năm 2012, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu đã có văn bản yêu cầu tất cả các sở ban ngành ra soát, tạm dừng hợp đồng và tiếp nhận người vào công tác.
Nhưng từ đó đến cuối năm 2017, ngành y tế vẫn tiếp tục ký hợp đồng lao động không qua tuyển dụng. Hàng năm thì chúng tôi vẫn có cái đề nghị tuyển dụng cho ngành y tế. Tuy nhiên thì trong quá trình mà tỉnh đang tổ chức rà soát, tổng rà soát tất cả các ngành rồi các địa phương, chính vì thế cho nên nó mất một cái thời gian tương đối nhiều. Thế và để cho đáp ứng được cho.

Như vậy thì ngành y tế tỉnh Lai Châu vẫn đang tồn tại một vấn đề gây bức xúc, đó là thiếu nhân lực nhưng lại không được tuyển dụng thêm.

Mặc dù nhiều lãnh đạo đường nhiệm và nguyên lãnh đạo của hai ngành đã bị kỷ luật, tuy nhiên, cuộc sống của hàng trăm nhân viên y tế đã từng gắn bó với ngành trong tương lai sẽ ra sao?
Đến nay, đó vẫn là câu hỏi chưa có lời giải đáp.